Tham mưu trưởng các lực lượng vũ trang Liên bang Nga Valery Gerasimov và Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ tướng Mark Milley.
Đã có cuộc điện đàm hiếm hoi về nhiều vấn đề mà hai bên cùng quan tâm, trong đó có tình hình tại Ukraine.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết cuộc điện đàm diễn ra theo đề nghị của phía Lầu Năm Góc.
Song không tiết lộ chi tiết mà hai bên đã trao đổi.
Trong khi đó, một người phát ngôn của phía Mỹ cho biết lãnh đạo quân đội hai nước đã thảo luận về một số vấn đề.
Liên quan tới an ninh và đã nhất trí duy trì đường dây liên lạc mở.
Cuộc điện đàm được kỳ vọng sẽ giúp các bên tiến gần hơn tới một giải pháp ngoại giao cho cuộc khủng hoảng hiện nay ở Ukraine.